Từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, xăng E5 đã chính thức được đưa vào sử dụng đại trà trên toàn quốc để thay thế hoàn toàn cho xăng RON 92.
Sau 2 tuần đầu sử dụng cho đến nay, người dân thủ đô đã quen dần với loại nhiên liệu này và yên tâm lựa chọn.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Xăng E5 là loại xăng được pha chế với 95% xăng A92 và 5% ethanol khan hay còn gọi là cồn công nghiệp.
Việc sử dụng xăng E5 thay thế cho xăng A92 đem lại rất nhiều lợi ích, không chỉ về mặt kinh tế mà còn về mặt khoa học kỹ thuật.
Quá trình sử dụng xăng E5 cũng rất thuận tiện, không cần phải điều chỉnh động cơ khi chuyển đổi giữa nhiên liệu xăng E5 và xăng thông thường.
Chúng ta cũng biết rồi thì là cái xăng E5 là cái chỉ số octan cao thì tăng cái chỉ số chống kích nổ của động cơ.
Và thứ hai là cái hàm lượng oxy của xăng trong E5 hàm lượng cao thì giúp cho quá trình cháy được đốt hoàn toàn.
Khi mà sử dụng quá trình chạy đốt hoàn toàn thì nó tiêu hao nhiên liệu nó được sạch.
Thì là trong quá trình khi mà cháy của xăng E5 nó sẽ không có bị đóng cặn trên động cơ thì nó sẽ giảm thiểu được chi phí bảo dưỡng.
Và thứ hai là nó giúp cho tiết kiệm được nhiên liệu. Đấy là những.
Và thứ hai là cái giá thành của xăng E5 thì sẽ rẻ hơn so với xăng truyền thống A92.
Trên thực tế, vì đây là loại xăng mới nên vẫn còn rất nhiều người chưa biết đến việc xăng E5 được sử dụng.

Hầu hết những người đi xe máy đều không quan tâm đến việc mình đang sử dụng loại xăng gì.
Một số người tiêu dùng có quan tâm đến xăng E5 đều cảm thấy khá thoải mái, yên tâm và có những phản hồi rất tốt.
Cụ thể, về mặt giá cả, xăng E5 rẻ hơn so với xăng A92.
Người sử dụng cũng không hề thấy có sự khác biệt nào so với khi sử dụng loại xăng.
Thực ra tại vì mình hay đổ là mình lại không để ý đến giá.
Nhưng mà đổ thế như thấy cũng như bằng.
Xăng bình thường hay sao?
Chỉ biết là nó liên quan đến môi trường, rất là bảo vệ môi trường, liên quan đến khí thải ra thì tốt cho môi trường.
Tôi thì tôi thấy đi vẫn tốt, bình thường, không ảnh hưởng gì ạ.
Thì xăng E5 này cũng rất là bình thường thôi, chứ không có cái vấn đề gì về hao phí hay là những cái phát sinh của về xe cả.
Tất cả khách hàng đều rất cảm thấy là khi sử dụng xăng E5 thì là đem lại những cái hiệu quả.
Và tiết kiệm được những chi phí bảo dưỡng.
Họ lên họ rất happy khi sử dụng Sakelong.
Theo đánh giá chung, xăng E5 đã bước đầu thành công trong việc thay thế xăng khoáng, nhận được sự tin tưởng của người dân thủ đô.
Tuy nhiên, để đẩy mạnh hơn nữa việc sử dụng xăng E5, các doanh nghiệp có liên quan cần phải tăng cường công tác tuyên truyền.
Để nâng cao nhận thức của người dân, đồng thời sử dụng các biện pháp kinh tế phù hợp để khuyến khích người tiêu dùng hơn nữa.